Thời gian qua, việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã góp phần xây dựng Đảng bộ Liên doanh Việt Nga Vietsopetro vững mạnh, bảo đảm vai trò lãnh đạo hệ thống chính trị thực hiện nhiệm vụ được giao.
Trong 3 năm từ năm 2016 đến năm 2018, Vietsopetro đã khai thác được 13,87 triệu tấn dầu thô, khai thác 475 triệu mét khối khí thiên nhiên, thu gom đưa vào bờ 4,77 tỷ mét khối khí.
Tổng doanh thu bán dầu và khí thiên nhiên đạt 5,94 tỷ đô la Mỹ. Trong 3 năm, toàn Vietsopetro đã có 309 giải pháp được công nhận sáng kiến, có một giải thưởng Hồ Chí Minh và một giải thưởng nhà nước về khoa học công nghệ, cùng nhiều giải thưởng sáng tạo khoa học và công nghệ cấp quốc gia và Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Kết quả trên đây là minh chứng rõ nét nhất của niềm tin, động lực, quyết tâm và bản lĩnh của cả đội ngũ cán bộ, đảng viên và người lao động, giúp cho Vietsopetro phát triển ổn định, bền vững, tiếp tục có đóng góp đáng kể cho nền kinh tế Việt Nam.